Kính chào quý vị và các bạn.
Dự báo trong 3 ngày tới, khu vực Đông Bắc Bộ tiếp tục có mưa rào và rông.
Tập trung chính về chiều tối đến sáng sớm.
Một số nơi ở vùng núi và ven biển Đông Bắc sẽ có thể có mưa to.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Với nhiệt độ cao nhất 2 ngày tới là 32 ba mươi 35 độ, sau đó sẽ giảm nhẹ một độ trong ngày tám tháng 6.
Khu vực phía Tây Bắc Bộ sẽ có mưa rào rải rác, tập trung về chiều tối đến sáng sớm.
Vùng núi cục bộ có mưa to.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ cao nhất sẽ không vượt quá ngưỡng 34 độ.
Mưa rào và rông cũng sẽ gia tăng trên khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế trong những ngày tới.
Với thời gian mưa chủ yếu sẽ tập trung về chiều tối và đêm, cục bộ có nơi mưa to.
Còn ban ngày trời có nắng oi với mức nhiệt giao động từ 32 đến 35 độ trong ngày mùng 6 và mùng 7.
Sau đó sẽ giảm nhẹ trong ngày mùng 8.
Riêng một số nơi thuộc vùng núi phía Tây có nhiệt độ cao hơn từ 1 đến 2 độ.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận mưa cũng gia tăng, tập trung về chiều tối và đêm.
cục bộ có nơi mưa to.
Ngày nắng với nhiệt độ cao nhất ngày mai là 32 35 độ, phía Bắc có nơi cao hơn.
Sau đó giảm nhẹ 1 hai độ trong 2 ngày tiếp theo.
Khu vực Tây Nguyên vẫn tiếp tục chịu tác động của gió mùa Tây Nam có cường độ hoạt động xu hướng mạnh dần.
Vì thế ban ngày có mưa vài nơi, nhưng thời điểm chiều tối sẽ có mưa nhiều hơn.
Cục bộ có mưa to, có thể xuất hiện mưa rông mạnh.
Trong cơn rông tiềm ẩn nguy cơ về tố lốc và gió giật mạnh.
Thời tiết mát mẻ với nhiệt độ cao nhất từ 28 đến 31 độ.
Thời tiết ở Nam Bộ phổ biến là ngày có mưa vài nơi, trời nắng.
Đến chiều tối mưa rông xuất hiện nhiều hơn.
Cục bộ có mưa to và tố lốc gió rất mạnh.
Nhiệt độ 3 ngày tới trên khu vực này ổn định, giao động trong khoảng 30 đến 33 độ.